Thưa quý vị, vòng chung kết hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân khu vực phía Nam năm 2022.
Đang diễn ra tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bên cạnh nội dung thi đấu, các màn trình diễn đẹp mắt, hoành tráng.
Đến từ 600 cán bộ chiến sĩ lực lượng biểu diễn thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an đã để lại ấn tượng tạo bất ngờ cho người dân Huế và du khách đến Huế.
Đây là lần đầu tiên đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh thuộc lực lượng biểu diễn.
Của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động xuất hiện trên các tuyến đường của Huế.
Đông đảo người dân và du khách đã tập trung đến chiêm ngưỡng.
Nhiều người tỏ ra rất thích thú, hào hứng và bất ngờ khi được tận mắt thấy lực lượng cảnh sát cơ động kỵ binh.
Từ cái đội ngũ kỵ binh xe mô tô thì đây là những cái dấu ấn mà thấy rất là ấn tượng. Với sự bùng nổ của khoa học công nghệ, nhiều mô hình kinh doanh mới cùng những cơ hội và thách thức mới hậu Covid-19, Công an tỉnh Bình Dương xác định sẽ cùng với chính quyền nhân dân tỉnh nhà tiếp tục giữ vững an ninh chính trị, Tôi rất là hài lòng, rất là vui mừng với cái sự phát triển của trong cái ngành công an. đảm bảo vững chắc an toàn xã hội, đưa đề án thành phố thông minh sang một năm mới phát triển.
Ai cũng háo hức.
Mà cũng tò mò một chút để xem lại những hình ảnh nó như thế nào.
Sau quá trình tìm hiểu được thì chúng tôi biết đây là một cái là chương trình quảng diễn về hình ảnh của người công an.
Là trong những cái mà lễ nghi, thủ tục của nhà nước đón các nguyên thủ quốc gia.
Thì chúng tôi rất là vui và háo hức.
Ngoài đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh, phần trình diễn xe mô tô, phô diễn các tư thế chiến đấu của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Cũng khiến người xem trầm trồ.
Không kém phần độc đáo, đó là màn đồng diễn phân.
Thế Mai Hoa Quyền, khí công công phá như đi trên thủy tinh, dùng thanh giáo ấn vào cổ để đẩy xe ô tô.
Thả dao cắm vào bùn, dùng mắt đẩy công thanh sắt và biểu diễn các kỹ thuật vận động.
Vượt chướng ngại vật, bắn súng ứng dụng đánh chỉ mục tiêu.
Để có được màn trình diễn này là cả quá trình luyện tập bền bỉ.
Màn trình diễn của tôi thì đập trên chai thủy tinh tưởng chừng như không thể nào làm được.
Nhưng mà vì ý chí, vì công việc và vì trách nhiệm.
Để cống hiến cho đơn vị cũng như toàn thể tập thể thì tôi phải cố gắng hết mình.
Vượt qua cả giới hạn, chuyên nghiệp trong từng thao tác, các màn trình diễn khiến người xem không khỏi cảm phục.
Trước sự khổ luyện phi thường, tinh thần quả cảm và bản lĩnh của chiến sĩ công an.
Rất là nguy hiểm và các chú cũng đã phải rèn luyện cũng như là nỗ lực rất là nhiều.
Nhân dân cũng rất là cảm ơn và ghi nhận cái sự nỗ lực cũng như là luyện tập không ngừng của các.
Qua cái việc duyệt binh và đội hình của lực lượng công an thì tôi thấy là thể hiện được tính chất, phong cách, phẩm chất.
Và cái khả năng về chuyên môn của lực lượng công an nhân dân là đội ngũ rất xứng đáng, là lá chắn, là thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, chính quyền và cuộc sống bình yên nhân dân.
Sự quyết tâm nỗ lực của từng cán bộ chiến sĩ đã góp phần vào thành công chung của hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân năm hai nghìn.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, xứng đáng với kỳ vọng của nhân dân.